Đại hội Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh lần thứ 20.
Nhiệm kỳ 2020-2025, gồm 48 đồng chí bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Gồm 18 đại biểu chính thức và một đại biểu dự khuyết.
Hội nghị thống nhất 100.